Nina sẽ bắt đầu chu kỳ mới với dự kiến lượng mưa sẽ ở mức cao hơn. Ngày 8 tháng 9, hội nghị đánh giá kết quả sản xuất vụ đông năm 2015 và kế hoạch triển khai vụ đông năm 2016 các tỉnh phía Bắc do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội. Nhiều ý kiến cho rằng cần tái cơ cấu ngành trồng trọt theo hướng nâng cao giá trị và phát triển bền vững.
Đồng thời phải xác định rõ đối tượng và cơ cấu giống để tập trung thực hiện.
Bên cạnh đó sẽ tập trung vào những nhóm cây chủ lực như ngô, đậu tương, khoai lang, khoai tây, rau đậu các loại.
Và tiếp tục đa dạng hóa các nhóm cây khác.
Bố trí cơ cấu nhóm cây hợp lý đối với từng vùng miền để đem lại giá trị kinh tế cao, gắn sản xuất với thị trường tiêu thụ.
Địa phương đã tích cực triển khai bằng các giải pháp cụ thể và bước đầu đã đạt được những kết quả khả quan.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện miền núi Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Trà Bồng lần thứ 23 đã nêu rõ, tập trung đổi mới toàn diện.
Và nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo gắn với phát triển nguồn nhân lực của huyện.
Để thực hiện được nhiệm vụ này, Trà Bồng xác định nâng cao chất lượng cán bộ quản lý ngành giáo dục.
Là đòn bẩy cho việc đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục trên địa bàn huyện.
Từ chủ trương đó, Trà Bồng đã tổ chức thi tuyển cán bộ lãnh đạo quản lý các trường học.
Tham gia kỳ thi tuyển năm nay có 17 cán bộ quản lý, giáo viên ở ba bậc mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Các ứng cử viên phải trải qua các phần thi xây dựng đề án, trình bày đề án và vấn đáp.
Về giải pháp nâng cao chất lượng giáo dục tại địa phương, đơn vị.
Nếu đạt, các ứng cử viên sẽ được bổ nhiệm chức danh phó hiệu trưởng, hiệu trưởng các trường học trên địa bàn huyện.
Nhìn chung thì các cái đề án mà tất cả các giáo viên được trình bày từ trong cái cuộc thi ấy.
Thì tôi thấy rằng là rất chi là sát với cái thực tế của các trường.
Như là hầu như các đề án thì đều là nâng cao cái chất lượng giáo dục cho học sinh.
Ở các trường miền núi cũng như là các cái trường ở miền đồng bằng.
Cô Đoàn Thị Ngọc Lan.
Tổ phó chuyên môn trường dân tộc bán chú Trung học cơ sở Trà Sơn.
Đã có thâm niên giảng dạy hơn 13 năm.
Lần đầu tiên tham gia kỳ thi tuyển cán bộ quản lý ngành giáo dục của huyện Trà Bồng.
Với cô, đây là cơ hội để thể hiện năng lực và tâm huyết của mình.
Đối tượng mà dự thi thì buộc mình phải xem lại là mình có đủ cái điều kiện về chính trị chưa.
Và có đủ cái điều kiện về trình độ chuyên môn nghiệp vụ hay chưa.
Bản thân tôi chuẩn bị cuộc thi này rất là tốt.
Và khi tham gia kỳ thi là tôi cũng nỗ lực hết.
Những cái.
Những gì mình đã chuẩn bị trong thời gian qua.
Từ kinh nghiệm trong cái việc giảng dạy.
Kinh nghiệm trong cái việc mà tham gia các hoạt động.
Đó tích lũy được tư để có kinh nghiệm để mạnh dạn tham gia cái kỳ thi này.
Đến nay, huyện Trà Bồng đã tổ chức hai kỳ thi tuyển cán bộ quản lý.
Với 28 ứng viên và đã bổ nhiệm 23 cá nhân xuất sắc.
Vào các chức danh lãnh đạo các đơn vị, trường học, ngành giáo dục.
Phương thức đổi mới trong tuyển dụng cán bộ quản lý ngành giáo dục.
Bước đầu đã lựa chọn được những cá nhân.
Đủ năng lực, phù hợp thực hiện các chính sách đổi mới.
Nâng cao chất lượng giáo dục từ cơ sở.
Thi tuyển cán bộ quản lý này thì nó sẽ là mang là hiệu quả rất là thiết thực.
Thứ nhất là chọn ra những cán bộ mà.
Thứ nhất là đảm bảo về cái phẩm chất đạo đức.
Thứ hai là đảm bảo về cái bề dày kinh nghiệm.
Trong cái việc cán bộ, trong cái việc mà đảm nhận.
Cái việc mà quản lý nhà trường.
Bên cạnh đổi mới trong thi tuyển cán bộ quản lý.
Huyện miền núi Trà Bồng thực hiện luân chuyển giáo viên.
Về cơ sở, vùng sâu, vùng xa.
Từ sau Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện lần thứ 23.
Trà Bồng thực hiện luân chuyển gần 35 giáo viên.
Các bậc học từ mầm non đến trung học cơ sở.
Năm 2016, huyện miền núi tiếp tục luân chuyển.
Trên 30 giáo viên các bậc học.
Tăng cường luân chuyển giáo viên được kỳ vọng.
Sẽ rút ngắn khoảng cách về chất lượng giáo dục.
Các vùng sâu vùng xa.
Những giải pháp đó đã bắt đầu phát huy tác dụng.
Năm học 2015-2016 vừa qua.
Huyện miền núi Trà Bồng có 9 trên 10 xã thị trấn.
Đạt chuẩn phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ 5 tuổi.
Trường mầm non, mẫu giáo đạt chuẩn quốc gia. Cái sự chuyển biến của từng đơn vị có thể thể hiện được rất là nhiều, cụ thể là các chất lượng giáo dục, cái năng lực quản lý, rồi cái tăng cường cái công tác nề nếp kỷ cương trong đơn vị được thể hiện rất rõ.
So sánh với các đơn vị khác mà không qua kỳ thi tuyển.
Những cán bộ quản lý và thực hiện.
Thì họ rất là phát huy được cái năng lực của mình.
Và sự nề nếp, kỷ cương và chất lượng thì có sự chuyển biến rõ.
Điều đáng chú ý nhất ở đây là với một huyện miền núi.
Còn nhiều khó khăn như Trà Bồng.
Việc đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Rất không dễ thực hiện.
Nhưng bằng cách chọn điểm đột phá vào đội ngũ cán bộ quản lý.

Bông đã nhanh chóng biến nghị quyết.
Thành những kết quả cụ thể trong cuộc sống.
Thông qua cái công tác mà thi tuyển.
Chúng tôi đã đảm bảo về mặt về số lượng.
Cũng như đảm bảo về mặt chất lượng của đội ngũ cán bộ quản lý.
Nó phù hợp và nó có khả năng.
Nó đem lại trong thực tiễn.
Nó mang tính chất khả thi cao.
Đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục đào tạo.
Là yêu cầu bức thiết trong tình hình mới.
Từ những bước đi cụ thể.
Phù hợp thực tế của ngành giáo dục.
Huyện miền núi Trà Bồng sẽ giúp cơ sở thay đổi căn cơ.
Nâng cao chất lượng giáo dục từ cơ sở.
Những nỗ lực đổi mới từ cơ sở.
Là một trong những nền tảng quan trọng.
Góp phần hoàn thành mục tiêu.
Mà nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Đã đề ra trong lĩnh vực giáo dục.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ Nhật Hàn họp trực tuyến.
Về vụ Triều Tiên phóng 3 tên lửa.
Thổ Nhĩ Kỳ cho phép Gazprom.
Xây dựng đường ống dẫn khí đốt.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc hôm nay thông báo.
Các quan chức cấp cao của nước này.
Cùng với Nhật Bản và Mỹ.
Đã tổ chức cuộc họp trực tuyến.
Nhằm chia sẻ thông tin.
Về vụ Triều Tiên phóng 3 tên lửa đạn đạo.
Hôm 5 tháng 9 vừa qua.
Thông báo cho biết.
Ba nước nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Và chia sẻ thông tin.
Để đối phó với các mối đe dọa tên lửa của Triều Tiên.
Đồng thời lên án.
những tên lửa đạn đạo
Những vụ phóng tên lửa của Bình Nhưỡng.
Vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Theo Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc.
Ba tên lửa của Triều Tiên phóng đi.
Đã rơi xuống biển của Nhật Bản.
Sau khi bay được khoảng 1.000 km.
Đây có thể là loại tên lửa.
Rodong tầm trung hoặc Scud tầm ngắn.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết.
Những tên lửa này đã rơi vào vùng đặc quyền.
Kinh tế của nước này.
Cùng ngày, nghị sĩ đối lập của Nhật Bản.
Antonio Inoki đã lên đường sang Trung Quốc để.
Chuyến thăm Triều Tiên, dự kiến ông sẽ hội đàm với giới chức cấp cao của Bình Nhưỡng.
Tiếp tục những diễn biến tại Syri.
Cộng đồng quốc tế vẫn đang đẩy mạnh.
Các nỗ lực tìm kiếm một giải pháp hòa bình.
Nhằm nhanh chóng chấm dứt xung đột.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Nga.
Ngoại trưởng Sergei Lavrov và người đồng cấp.
Mỹ John Kerry đã nhất trí có cuộc gặp.
Riêng tại Geneva, Thụy Sĩ.
Trong ngày hôm nay để thảo luận về một thỏa thuận.
Cho cuộc chiến chống khủng bố.
Và thúc đẩy tiến trình hòa bình ở Syri.
Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Mỹ không thể xác nhận.
Liệu cuộc gặp có diễn ra hay không.
Mặc dù các nhà lãnh đạo sẽ tiếp tục.
Những nỗ lực nhằm sớm đạt được một thỏa thuận.
Trong 2 tuần qua.
Ngoại trưởng Nga và Mỹ đã có hai cuộc thảo luận.
Về vấn đề Syri, song không đạt được.
Thỏa thuận nào. Trong khi đó.
Ủy ban đàm phán cấp cao HNC.
Đại diện cho các nhóm đối lập ở Syri.
Đã có cuộc gặp với ngoại trưởng các nước Trung Đông.
Và châu Âu tại Anh.
HNC đã bày tỏ hy vọng vòng đàm phán mới.
Sẽ mang lại một kết quả tích cực.
Tập đoàn khí đốt Gazprom của Nga.
Hôm nay công bố, tập đoàn này.
Đã được chính quyền Ankara cho phép.
Xây dựng một tuyến đường ống dẫn.
Khí đốt từ miền nam nước Nga tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Giám đốc điều hành tập đoàn dầu khí Gazprom.
Alexi Miller cho biết.
Việc Thổ Nhĩ Kỳ cấp phép là thông tin tích cực.
Đối với tập đoàn này.
Tuyến đường ống dẫn khí đốt tự nhiên.
Chảy từ miền nam nước Nga qua Biển Đen đến Thổ Nhĩ Kỳ.
Sẽ cung cấp 63 tỷ mét khối khí đốt.
Trong vòng một năm.
Dự án dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ.
Ban đầu dự kiến được hoàn công trước cuối năm 2014.
Đã bị đình chỉ do các quan hệ chính trị.
Xấu đi giữa Moscow và Ankara.
Động thái này cho thấy.
Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ quan tâm đến dự án này.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương.
NATO Jens Stoltenberg vừa cho biết.
Georgia đang tiến gần.
Đến việc trở thành thành viên.
Của liên minh quân sự này.
Bất chấp phản đối mạnh mẽ từ phía Nga.
Phát biểu tại cuộc họp báo.
Sau hội đàm với Thủ tướng Georgia.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết.
Hội nghị thượng đỉnh NATO diễn ra.
Ở Warsaw hồi tháng 7 vừa qua.
Đã tái khẳng định ủng hộ Georgia.
Trở thành thành viên của liên minh quân sự này.
Tuy nhiên, ông Stoltenberg cho rằng.
Không thể đưa ra mốc thời gian cụ thể.
Do Georgia vẫn còn nhiều vấn đề.
Chưa giải quyết hết trong quá trình cải cách.
Trong đó cần đáp ứng các tiêu chuẩn.
Để gia nhập NATO.
Bất chấp sự phản đối.
Lâu nay, việc Georgia và Ukraine gia nhập NATO.
Luôn là vấn đề gây căng thẳng.
Trong mối quan hệ giữa khối quân sự này với Nga.
Moscow cho rằng.
Việc NATO mở rộng tới hai quốc gia trên.
Sẽ gây hậu quả nghiêm trọng cho châu Âu.
Chính phủ Colombia.
Và lực lượng vũ trang cách mạng Colombia.
Vừa thông báo thành lập một ủy ban chung.
Có nhiệm vụ hòa giải.
Những bất đồng còn tồn tại.
Và giám sát tiến trình triển khai.
Thỏa thuận hòa bình lịch sử.
Mà hai bên đã đạt được.
Hồi tháng 8 vừa qua.
Ủy ban chung gồm 6 thành viên.
Trong đó có ba thành viên của chính phủ.
Và ba người của FARC.
Ủy ban có vai trò quan trọng.
Trong việc bảo đảm tiến trình hòa bình.
Tại quốc gia Nam Mỹ này.
Tuy nhiên, quyết định cuối cùng vẫn thuộc về chính phủ.
Trước mắt, các thành viên của ủy ban.
Đã có cuộc gặp với các chuyên gia quốc tế.
Những người có nhiệm vụ.
Thành lập một nhóm làm việc.
Nhằm giám sát hệ thống bầu cử tại Colombia.
Nhiệm kỳ đầu tiên của ủy ban này.
Sẽ kéo dài đến năm hai nghìn.
Và có thể gia hạn thêm.
Dự kiến, lễ ký văn kiện thỏa thuận hòa bình.
Sẽ diễn ra trong ngày 26 tháng 9 tới.